Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng vừa có chỉ đạo về những vướng mắc liên quan đến dự án chống ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu thuộc thẩm quyền và trách nhiệm của chính quyền thành phố phải tự đứng ra giải quyết.
Dự án chống ngập 10.000 tỷ đồng do Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh là cơ quan nhà nước có thẩm quyền quyết định đầu tư.
Do đó, thành phố chịu trách nhiệm toàn diện về việc đầu tư và hiệu quả của dự án.
Việc triển khai dự án và giải quyết các vướng mắc trong quá trình thực hiện dự án thuộc thẩm quyền và trách nhiệm của chính quyền thành phố.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung chỉ đạo, kịp thời giải quyết các vướng mắc để triển khai dự án theo đúng thẩm quyền.
Đúng quy định của pháp luật, đảm bảo tiến độ, chất lượng, hiệu quả, không để xảy ra thất thoát lãng phí trong quá trình thực hiện dự án.